đến đây thời lượng dành cho tin tức trên kênh sức khỏe và đời sống đã hết
Quý vị khán giả yêu mến nam nghệ sĩ này có thể gửi lời chúc hoặc tấm lòng hảo tâm trực tiếp đến ông trong thời điểm này. Đến đây thời lượng dành cho tin tức trên kênh Sức khỏe và Đời sống đã hết. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.